Tới nay, tỉnh Bắc Giang đã ghi nhận hai trường hợp mắc COVID-19 trở về từ Đà Nẵng.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh đã khoanh vùng, truy vết, cách ly các trường hợp có liên quan đến hai ca mắc trên.
Đồng thời điều tra dịch tễ để ra soát các đối tượng F1 và F2.
Hiện hai bệnh nhân đã được chuyển ra Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 ở Đông Anh, Hà Nội để điều trị.
Từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 7, hai bệnh nhân ở thôn Đồng Chu, xã Yên Định, huyện Sơn Động.
Đi du lịch tại thành phố Đà Nẵng cùng 5 người trong gia đình và một nhóm bạn.
Tổng số người trong đoàn là 21 người, trong đó có 16 người ở tỉnh Bắc Giang và 5 người ở tỉnh Lạng Sơn.
Đến ngày 5 tháng 8, kết quả xét nghiệm của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh lần 1 cho thấy.
Hai bệnh nhân có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Các mẫu xét nghiệm đã được tỉnh Bắc Giang gửi ra Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương xét nghiệm lại để khẳng định.
Hiện tại như những hai thôn như Tiên Lý và Đồng Chu hiện tại là chúng tôi đã cho cách ly hoàn toàn.
Và những người dân ra vào khu vực thôn Đồng Chu và thôn Thiên Lý là sẽ không được vào, không được ra và vào.
Tiếp xúc với những bệnh nhân nghi nhiễm Covid 19 thì hiện tại đã cho cách ly tại nhà.
Và có biện pháp là sáng nay Sở Y tế cũng đã lên lấy mẫu để xét nghiệm.
Chúng tôi trực chốt đây là 24/24 và để đảm bảo không cho người dân đi vào đi ra.
Biết là khó khăn vất vả nhưng mà với tinh thần trách nhiệm.
Chúng tôi sẽ cố gắng kiểm soát tốt.
Cũng trong sáng ngày 5 tháng 8, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh và huyện Sơn Động.
Đã điều động đội phản ứng nhanh tiến hành phun khử khuẩn các khu vực mà hai bệnh nhân đã ăn ở có mặt.
Đồng thời giả soát lên danh sách những người tiếp xúc gần, yêu cầu các điểm chốt thực hiện nghiêm công tác phòng dịch.